Trong khi đó tại Middlesbrough, Liverpool đã có khởi đầu khá tốt sau hai trận hòa và thua đầy thất vọng trước West Ham và Bournemouth.
Adam Lallana mở điểm cho đội bóng áo vàng bằng một cú đánh đầu uy lực sau đường tạt bóng bên cánh phải của Nathan Clyne.
Những sai lầm liên tiếp thời gian gần đây đã khiến Karius mất vị trí trong khung thành Liverpool vào tay Mignolet.
Và thủ môn người Bỉ đã chơi tốt trong lần trở lại.
Liverpool vẫn là đội kiểm soát thế trận, để rồi Divock Origi kết thúc một đường tấn công hoàn hảo của đội khách ở phút 60, nâng tỷ số lên 2-0.
Những đường lên bóng như vũ bão của Liverpool sau đó tiếp tục khiến Boro choáng váng.
Đến giữa hiệp 2, tỷ số được ấn định là 3-0 cho Liverpool.
Vẫn là những pha đập nhả quen thuộc bên cánh phải, bóng được căng vào cho Lallana.
Và cựu cầu thủ của Southampton đã không bỏ lỡ cơ hội ngon ăn, hoàn tất cú đúp.
Đồng thời giúp Liverpool trở lại với mạch chiến thắng đầy ấn tượng.
Cũng trong đêm qua, hai đại diện của thành Manchester là Manchester United và Manchester City đều đã ra sân.
Bỏ qua thành tích không tốt ở những vòng.
Đấu gần đây thì cả hai đội đều đã tìm lại được những chiến thắng.
Trước những đối thủ bị đánh giá là thấp hơn rất nhiều.
Sau khi đánh bại Tottenham ở vòng trước, huấn luyện viên Jose Mourinho cũng tạo ra khá nhiều thay đổi trong đội hình xuất phát.
Rooney và Mata được trao cơ hội để kết hợp cùng với Ibrahimovic cũng như Paul Pogba trên hàng công.
Sau khi gặp nhiều khó khăn trong việc tiếp cận khung thành của Hennessy.
Phải đến thời gian bù giờ của hiệp 1 thì bế tắc mới được khai thông.
Paul Pogba chớp thời cơ rất nhanh.
Từ tình huống lộn xộn trong.
Vòng cấm mở tỷ số trận đấu.
Sau giờ nghỉ, MU bất ngờ chơi trùng xuống.
Điều này tạo điều kiện để Crystal Palace chiếm được thế trận và có được bàn gỡ hòa một đều.
Những tưởng MU lại trở về với điệp khúc hòa.
Thì Ibrahimovic lên tiếng đúng thời điểm.
Lao tướng người Thụy Điển.
Dứt điểm tinh tế sau đường kiến tạo của Paul Pogba.
Ấn định chiến thắng 2-1 cho Quỷ Đỏ ở phút 88.
Với kết quả này, Manchester United vẫn đứng thứ 6 trên bảng xếp hạng với 27 điểm sau 16 vòng.
Trong khi đó, đội bóng cũng vừa phải nhận một thất bại tại vòng đấu trước.
Là Manchester City cũng có cuộc tiếp đón đối thủ yếu là Watford trên sân nhà.
Với đội hình vượt trội.
Đội chủ nhà sớm kiểm soát thế trận và dồn ép đối thủ.
Phút thứ 33, sau nhiều cơ hội bị bỏ lỡ.
Pablo Zabaleta đã mở tỷ số cho đội bóng áo xanh sau pha đệm bóng cận thành.
bước sang hiệp hai
2, thế áp đảo vẫn được các học trò của huấn luyện viên Pep Guardiola duy trì.
Kết quả đội chủ sân Etihad có thêm một bàn thắng nữa ở phút thứ 86.
Xuất phát từ pha phản công nhanh, David Silva phối hợp với Sterling.
Trước khi tự tin đánh bại thủ môn Gomez, ghi bàn ấn định tỷ số 2-0 cho Man City.
Với chiến thắng này, đoàn quân của huấn luyện viên người Tây Ban Nha.
Giữ vị trí trong top 4 trước khi có trận thư hùng với Arsenal vào cuối tuần này.
Trong khi Watford đã rơi xuống vị trí thứ 11 sau khi đã để thua 4 trên 6 trận gần nhất.
Đến đây thì bản tin nhật trình thể thao cũng xin được khép lại. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.